Đầu tư ít nhưng hiệu quả đánh bắt cao là nguyên nhân khiến cho các đối tượng vẫn bất chấp quy định của pháp luật để đánh bắt thủy sản trái phép.
Và trước sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng, các đối tượng này vẫn tìm đủ mọi cách để trục lợi.
Còn đối với ngư dân thì dù rất bức xúc, thế nhưng họ lại không dám khai báo với các cơ quan chức năng vì sợ các đối tượng trả thù.
Vùng biển Hà Tĩnh về đêm, theo ghi nhận của phóng viên, có khá nhiều tàu giã cào hoạt động.
Hai chiếc tàu giã cào vừa bị bắt giữ này, một đêm có thể thu lãi cả chục triệu đồng.
Mắt lưới giã cào nhỏ nên tất cả các loài hải sản từ lớn đến bé đều bị tận diệt. Giã to mà họ vào là họ cào hết lưới, là ngư dân đi biển vùng ven bờ là nói chung.
Cũng ảnh hưởng lớn lắm. Mình đánh là nó kéo vào lưới của mình rồi. Mình đến lói thì họ lại như ý tôi lói là lói ra họ là cứ đòi đến đòi để đập cả mình, bởi vì mình đi có hai người mà họ những đoàn tàu là chẳng hạn họ lắm 7 người 20 người chẳng hạn ở giữa. Trong đợt truy quét cao điểm này, nhiều chủ tàu còn sử dụng kích điện với công suất cao để đánh bắt thủy hải sản.
Với công suất từ 12 đến 20 V, chỉ cần một lần kích điện thì không một con tôm con cá nào có thể sống sót. Họ rất là manh động, họ có thể chống đối quyết.
Liệt lực lượng tuần tra kiểm soát, cho nên là trong thời gian qua cũng như thời gian tới thì chúng tôi khi phát hiện thì tổ chức trấn áp để xử lý nghiêm. Bên cạnh đó, một số người dân còn sử dụng mìn thuốc nổ.
Để đánh bắt thủy sản trên biển. Trong đợt truy quét gần đây, lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã phát hiện rất nhiều quả mìn tự chế trên tàu của ngư dân.
Vật liệu nổ ra là định vị ở ngoài ngoài khơi ấy.
Sau đó và ra quá trình vào bán cá xong thì họ sẽ ra dựa theo cái định vị, họ sẽ lấy cái thuốc nổ đó để tiếp tục đánh bắt.
Một số thì họ giấu ở các cái khe núi.
Phía sau các cái dãy núi rồi quá trình vào xong ra họ lại tiếp tục họ lấy để đánh bắt.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh.
Vi xảo quyệt khác nhau, các đối tượng đã tìm mọi cách để trục lợi trong quá trình đánh bắt.
Mặc cho các loài thủy hải sản bị tận diệt và môi trường hệ thủy sinh đang bị ô nhiễm từng ngày.